Sau khi truyền hình nhân dân phản ánh về thực trạng sắn nhiễm bệnh lạ, nông dân lo lắng ở tỉnh Phú Yên.
Tri cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật tỉnh này đã tổng điều tra các vùng trồng sắn trên địa bàn tỉnh.
Kết quả cho thấy diện tích sắn bị bệnh khảm lá lên đến hơn 67 hectare, tăng gần 50 hectare so với đầu tháng 9.
Chủ yếu trên các cây sắn ở giai đoạn cây con phát triển thân, củ.
Sắn nhiễm bệnh khảm lá không chỉ xảy ra tại huyện miền núi Sông Hinh mà đến nay còn lan sang huyện miền núi Sơn Hòa.
Đây là hai vùng trồng sắn lớn nhất của tỉnh Phú Yên.
Theo Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật tỉnh Phú Yên, nguyên nhân xuất hiện bệnh khảm lá virus hại sắn là do nông dân mua giống sắn bị nhiễm bệnh.
Từ các tỉnh Tây Ninh, Đồng Nai, Đắk Lắc, nơi xuất hiện bệnh khảm lá virus hại sắn để trồng rải rác khắp nơi.
Bệnh có khả năng diễn biến phức tạp, nguy cơ ảnh hưởng lớn đến sản xuất và chế biến sắn tại địa phương.
Hiện Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật tỉnh Phú Yên đã tổ chức tập huấn cho nông dân nắm được tác hại và biện pháp quản lý bệnh và tiêu hủy ruộng sắn bị bệnh.